Nhiều hộ dân ở khu phố 3, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai rất bức xúc vì bị cắt nước sinh hoạt đột ngột giữa mùa nắng nóng.
Nguyên nhân vì sao lại xảy ra tình trạng trên? Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
4 ngày nay, anh Phạm Thanh Bình phải mang từng xô đi xin nước sinh hoạt từ hàng xóm để sử dụng trong gia đình.
Anh Bình cho biết, gia đình anh sống gần nhà máy xử lý rác sinh hoạt của công ty cổ phần Đồng Xanh nên 5 năm qua anh được công ty hỗ trợ sử dụng nước sinh hoạt.
Thế nhưng không hiểu lý do gì, những ngày qua hệ thống nước sinh hoạt bị cắt khiến cuộc sống gặp nhiều khó khăn. Nếu mà công ty mà có một cái chút xíu chứ gọi là mình ở mình mà trước khi mình đi khoảng góp nước khoảng một tuần, 2 tuần hoặc là bao nhiêu ngày đó để.
Đột ngột vậy thì người dân cũng rất là căng về cái vấn đề nước. Đáng nói tình trạng trên không chỉ xảy ra đối với gia đình anh Bình mà còn hàng chục hộ dân khác gần khu vực nhà máy xử lý rác sinh hoạt. Cũng phải nhờ bà con hàng xóm người ta hỗ trợ cho mình, chứ bây giờ không có nước thì không có đói thì còn nhịn được, nhưng mà không có nước là không.
Trước phản ánh của người dân, đại diện chính quyền địa phương cho biết.
Sau khi có quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về việc ngưng cung cấp 300 tấn rác sinh hoạt một ngày cho nhà máy xử lý của công ty cổ phần môi trường Đồng Xanh.
Doanh nghiệp này đã thông báo với địa phương về việc ngưng hỗ trợ cung cấp nước cho các hộ dân trên.
Nhận được cái văn bản đó thì Ủy ban phường cũng ra một cái thông báo cho khu phố để thông báo các hộ dân là về cái tình hình là công ty ngưng cung cấp nước.
Thì để cho người dân, tạo điều kiện cho người dân mà có.
Nước sinh hoạt thì là Ủy ban phường thì cũng hướng dẫn cho khu phố là để cho truyền đạt tới người dân.
Lên làm các thủ tục liên quan để Ủy ban phường tạo điều kiện xác nhận hồ sơ để vào nước máy để cho tạo điều kiện sinh hoạt hàng ngày của người dân tại khu vực xung quanh bãi rác Cẩm Xanh.
Như vậy trước mắt các hộ dân này vẫn sẽ phải nhờ nước sinh hoạt của một số hộ dân ở liền kề để sử dụng. Mình tự thiết kế luôn. Dạ, mình tự thiết kế, mình xin về
Do đó, để có nước sạch sinh hoạt, bản thân các hộ dân ở khu vực trên cần nhanh chóng.
Liên hệ chính quyền địa phương được xác nhận hoàn thành thủ tục đấu nối theo quy định để công ty cấp nước Đồng Nai thi công.